Chào mừng quý vị đến với Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, Việt Nam mới có thêm hai sản phẩm được nhập khẩu chính ngạch vào thị trường Trung Quốc.
Bên cạnh đó, thị trường vẫn tiếp tục có mặt bằng tăng giá mới từ những loại hoa quả, thực phẩm thiết yếu.
Tuy nhiên, giá sầu riêng giảm chắc chắn sẽ làm cho những người yêu thích loại quả đắt tiền này có thể mua được nhiều hơn.
Dịp nghỉ lễ, người tiêu dùng nên cẩn trọng khi rút tiền tại các cây ATM là những thông tin chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình hôm nay.
Sau đây là nội dung chi tiết.
Việt Nam và Trung Quốc vừa hoàn thành việc ký kết các văn kiện quan trọng đánh dấu việc sản phẩm sữa và măng cụt của Việt Nam.
Chính thức có thể xuất khẩu chính ngạch sang thị trường Trung Quốc.
Theo các chuyên gia ngành rau quả, Việt Nam có tới khoảng 40 loại trái cây có tiềm năng xuất khẩu sang Trung Quốc.
Như vậy, sản phẩm sữa của Việt Nam đã có thể thâm nhập vào thị trường 1,4 tỷ dân này qua con đường chính ngạch.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hai nước cũng đã hoàn thành việc ký kết nghị định thư.
Về yêu cầu kiểm dịch thực vật đối với việc xuất khẩu măng cụt sang Trung Quốc.
Thưa quý vị, thời tiết nắng nóng, sức mua các loại hoa quả giải nhiệt trong nước tăng lên.
Và thị trường Trung Quốc ấm trở lại khiến nhiều loại hoa quả tăng giá.
Mốc thời gian mùng 1 tháng 6 là thời điểm cuối cùng 100% lô hàng nông sản nhập khẩu.
Phải thực hiện quy định về truy xuất nguồn gốc, thể hiện vùng trồng, mã số cơ sở đóng gói để được thông quan.
Thanh long ruột trắng có giá 20 đồng một kg và 35 đến 40 đồng một kg thanh long ruột đỏ.
Chuối có giá từ 12 đến 16 đồng.
Một kg. Thương lái.
Trung Quốc tăng mua chuối Việt Nam đẩy giá thị trường lên cao.
Tuy nhiên do chi phí nhân công và bao bì đóng gói khá cao, hơn 4.000 đồng một kg.
Nên giá chuối nông dân thực nhận chỉ khoảng hơn 10.000 đồng một kg.
Thị trường tiếp tục chứng kiến các mặt hàng rau, thực phẩm tăng giá mạnh đợt nắng nóng.
Do các ảnh hưởng từ sản xuất, vận chuyển, bảo quản đều tăng theo giá xăng, giá điện.
Thời tiết nắng nóng, cua đồng, rau xanh hút khách kéo theo giá các mặt hàng này có xu hướng tăng.
Giá cua đồng hiện nay đã lên 170.000 đồng một kg do sức cầu tăng.
Tôm đồng vẫn giữ ở mức cao vì khan hiếm, giá từ 260.000 đến 320.000 đồng một kg.
Các loại rau tăng khoảng 3 đồng đến 4 đồng một.
Mớ, rau mồng tơi có giá từ 6 đến 7 đồng một mớ.
Mướp và bầu từ 14 đến 15 đồng một kg.
Rau đay 4 đồng một mớ.
Thịt bò tăng giá 240 đến 270 đồng một kg.
Thưa quý vị và các bạn, Tổ chức Liên hiệp Nông nghiệp Thực phẩm ngành công nghiệp thịt bò Tây Ban Nha mới đây cho biết.
Đã có 4 doanh nghiệp đầu tiên của nước này được Việt Nam cấp phép nhập khẩu thịt bò, 7 doanh nghiệp khác đang chờ cấp phép.
Việt Nam được Tây Ban Nha đánh giá là thị trường tiềm năng và đã lên kế hoạch chinh phục.
Việt Nam được Tây Ban Nha đánh giá là thị trường lớn do dân số đông, ưa thích thịt bò, đa phần là dân số trẻ, là khách hàng chính tiêu thụ thịt bò.
Tổ chức này đã lên kế hoạch quảng bá trong 3 năm với mục tiêu đẩy mạnh xuất khẩu thịt bò vào thị trường Việt Nam trong thời gian sớm nhất.
Việt Nam là thị trường nhập khẩu thịt bò lớn thứ 13 của EU.
Sầu riêng hiện đang được bán khá nhiều trên thị trường với mức giá giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Nguyên nhân được cho là do sức mua của Trung Quốc có nhiều biến động.
Hiện nay, đa phần sầu riêng đổ về các chợ, hàng nhiều không tiêu thụ hết nên phải giảm giá.
Sầu riêng chín sớm đầu vụ ở phía Nam bán được từ 60 đến 70 nghìn đồng một kg.
Tuy nhiên đến nay chỉ còn từ 43 đến 50 đồng một kg.
Tại Hà Nội, giá sầu riêng tại các chợ cóc trên dưới 100.000 đồng một kg.
Theo ước tính của nhiều nhà vườn, năng suất sầu riêng năm nay trung bình chỉ đạt khoảng 11 tấn trên một hectare.
thấp hơn năm ngoái từ 4 đến 5 tấn, trong khi chi phí sản xuất cao hơn so với mọi năm.
Thưa quý vị và các bạn, thời điểm nghỉ lễ, nhu cầu rút tiền tăng cao.
Người dân nên kiểm tra máy ATM trước khi giao dịch để kịp thời phát hiện dấu hiệu bất thường.
Và không thực hiện giao dịch nếu nghi ngờ cây ATM có thiết bị lạ.
Hãy nhớ luôn che bàn phím khi nhập mã PIN.
Quan sát thật kỹ khe đọc thẻ, vị trí phía trên màn hình ATM.
Bên trong thiết bị che bàn phím, bàn phím nhập mã pin, nhô cao bất thường.
Bởi đây là những vị trí có nguy cơ bị gắn thiết bị đánh cắp thông tin thẻ.
Nếu rút tiền không thành công, nên truy vấn lại số dư trong tài khoản trước khi rời khỏi ATM.
Và liên hệ ngân hàng để khóa thẻ nếu nghi ngờ ATM bị gắn thiết bị đánh cắp thông tin thẻ.
Thưa quý vị và các bạn, 5 phút của Nhịp sống kinh tế sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường.
Các thông tư quy định và những điểm đáng lưu ý đối với người tiêu dùng.
Chương trình phát sóng lúc 20 h ngày thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.